Công an tỉnh Đắk Nông tổ chức họp báo thông tin vụ án sản xuất và buôn bán xăng dầu giả.
Vụ việc được Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Đắk Nông lập chuyên án liên quan đến đại gia xăng dầu miền Tây Trịnh Sướng.
Qua công tác trinh sát, Công an tỉnh Đắk Nông phát hiện đường dây sản xuất buôn bán xăng giả trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Và một số tỉnh thành phố trực thuộc trung ương với phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Công an tỉnh Đắk Nông đã xác lập chuyên án bí mật để điều tra.
Kết quả điều tra cho thấy từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến nay, số tiền các bị can dùng để mua dung môi phục vụ việc sản xuất xăng giả là trên 3.000 tỷ đồng.
Trung bình mỗi tháng đường dây này đưa ra thị trường tiêu thụ trên 6 triệu lít xăng giả.
Đến nay, công an đã tạm giữ hơn 3 lít dung dịch các loại, trong đó có hơn 2 lít hỗn hợp đã pha chế thành xăng giả.
Trong số 23 bị can đã bị khởi tố, có ông Trịnh Sướng, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn Mỹ Hưng.
Ở ấp Thạnh Lợi, thị trấn Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.